Các tin tức kinh tế tiêu dùng nổi bật mà chúng tôi vừa cập nhật. Sáng nay.
Ngày 8 tháng 4, giá vàng nhẫn trong nước tiếp tục tăng lên mốc lịch sử mới 74,52 triệu đồng một lượng.
Trong khi đó giá vàng miếng SJC vẫn duy trì ở mức 81,9 triệu đồng một lượng.
Tính từ đầu năm đến nay, giá nhẫn tròn trơn liên tục phá vỡ các kỷ lục và tăng gần 10 triệu đồng một lượng, tương đương 16%.
Như vậy, với tốc độ tăng giá liên tục của vàng nhẫn, lần đầu tiên giá vàng nhẫn cao hơn giá vàng thế giới khoảng 4 triệu đồng một lượng.
Còn vàng miếng thu hẹp khoảng cách còn hơn 11 triệu đồng một lượng.
Giá cà phê hôm nay ngày 8 tháng 4 trong khoảng từ 103.000 đến 103.500 đồng một kg. Giá cà phê xuất khẩu tăng nhưng cà phê Việt Nam đã cạn dần, tồn kho không nhiều.
Hiệp hội Cà phê Việt Nam cho biết lượng cà phê xuất khẩu trong niên vụ 2023-2024 của Việt Nam ước tính giảm 20% so với niên vụ trước, xuống còn 1,336 triệu tấn. Nhận.
Định cho giá cà phê tuần này, các chuyên gia cho hay có nhiều bất lợi cho đà tăng bởi lượng mua khống trên hai sàn đang quá nhiều, bên cạnh đó tồn kho trên sàn cũng tăng trong tuần qua.
Theo đại diện một số doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu, với diễn biến đà tăng của giá dầu thô thế giới thì khả năng giá xăng dầu trong nước tuần này sẽ tiếp tục tăng.
Dự báo giá dầu sẽ tăng mạnh hơn giá xăng.
Từ đầu năm đến nay, giá xăng đã có 14 lần điều chỉnh, trong đó giá xăng có 8 lần tăng, 6 lần giảm, còn dầu diesel có 8 lần.